Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa diễn ra lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa năm 2019 với nhiều hoạt động lễ hội đặc sắc thu hút đông đảo người dân và du khách thập phương đến tham quan.
Hoa xưa còn được gọi bằng một cái tên khác là cửa Lý Hương.
Loài hoa được biết đến với hương thơm bay khắp chín làng thôn, con đường qua làng Hương Trà mà người dân địa phương thường gọi với cái tên quen thuộc, đó là con đường hoa xưa này, đã hình thành cách đây hơn một thế kỷ.
Đến nay, đã có hàng nghìn lượt người đến chiêm ngưỡng, thưởng ngoạn và chụp ảnh lưu niệm tại đây mỗi dịp hoa sưa nở. Đây là một cái điều mà tôi cảm thấy vô cùng tuyệt vời và thú.
Là yên tĩnh, hết sức là thơ mộng, mà vừa là một cái không khí hết sức là hội. Tôi rất là thích, nhất là những cái hàng hoa sưa nó đẹp một cách kỳ lạ mà tôi nghĩ là không thể nơi nào có được, chỉ có Tam Kỳ mới có được cái hàng hoa sưa như thế này mà thôi. Lễ hội Tam Kỳ mùa hoa sưa năm 2019 có rất nhiều hoạt động hấp dẫn như triển lãm ảnh nghệ thuật về hoa sưa, trình diễn nghề truyền thống, trưng bày các sản phẩm của thành phố Tam Kỳ, hội thi hoa phong lan, thi đấu cờ làng, đua thuyền trên sông, viết thư pháp sẽ mở ra không gian lễ hội đầy sôi động.
Ngoài ra, chính quyền thành phố đã huy động người dân cùng tham gia với các gian hàng ẩm thực đặc sắc của Tam Kỳ, cũng như tổ chức gian hàng sản phẩm địa phương ngay trong không gian vườn cửa.
Thông qua lễ hội lần này thì chúng tôi mong muốn rằng là từng bước thúc đẩy phát triển du lịch sinh thái Hương Trà, góp phần thúc đẩy phát triển du lịch Tam Kỳ và tạo một cái điểm đến mới cho địa phương.
Đặc biệt, nhân lễ hội lần này thì chúng tôi tạo nhận thức cũng như là cái tạo sinh kế cho bà con nhân dân khu vực Hương Trà để bắt đầu làm du lịch.
Ngay trong lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa năm 2019, thành phố Tam Kỳ cũng ra mắt làng du lịch sinh thái Hương Trà.
Lễ hội này là điểm nhấn góp phần hình thành điểm dừng chân của du khách mỗi độ hoa sưa nở.